Của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Ngày 17 tháng 6, người thân gia đình tiến hành chôn cất ông Phạm Văn Trân, 40 tuổi, ở thôn Làng Măng, xã Ba Dinh, huyện Ba Tơ, Quảng Ngãi.
Riêng người con Phạm Anh Khôi, 3 tuổi, đang được các y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi tập trung cứu chữa.
Trước đó, do nghi vợ ngoại tình, Phạm Văn Trân đã mua thuốc diệt cỏ về nhà, đóng cửa và bắt con ruột là cháu Phạm Anh Khôi cùng uống thuốc.
Sau đó người dân trong thôn đã phát hiện sự việc. Tuy nhiên, trên đường đưa hai bố con đi cấp cứu thì ông Phạm Văn Trân đã tử vong, cháu Khôi may mắn thoát chết.
Được biết, trước đó đã nhiều lần Phạm Văn Trân tự tử nhưng không chết. Trân thường đánh đập vợ con vì ghen tuông.
Bình thường thì Trân không có gì cả, nhưng mà hễ uống rượu thì nổi ghen tuông với vợ.
Trong khi đó, vợ đi làm dãy thuê cả tuần mới về một lần, mỗi lần như thế đưa tiền cho cha con mua đồ ăn, vậy mà Trân lại không nghĩ tới.
Người dân huyện Sơn Tây, Quảng Ngãi vẫn không quên vụ việc thương tâm xảy ra ở xã Sơn Bua.
Giận chồng, bà Đinh Thị Thanh ngắt lá ngón bắt.
Hai đứa con nhỏ ăn. Kết cục, bà Thanh may mắn được cứu sống, riêng hai đứa con nhỏ chết ngay sau đó.
Hàng năm, ở các huyện miền núi Quảng Ngãi, không thống kê hết các vụ tự tử.
Đa số người tự tử có trình độ nhận thức chưa cao, hoàn cảnh khó khăn.
Phần lớn những người tự tử rất tự ti, mặc cảm, ít biểu lộ tình cảm, cảm xúc, nên khi phát sinh mâu thuẫn, đơn giản họ thường tìm đến cái chết.
Trong số đó, không ít người nghĩ đơn giản, mình chết nên kéo con ruột mình chết theo. Nói chung thì ở người dân ở địa phương thì họ thường xảy ra cái hiện tượng là uống thuốc diệt cỏ để nó tự tử. Do nguyên nhân mà gây ra là do nhiều cái bức xúc gia đình hay là gây ra rồi họ nghĩ quẩn không đánh rồi cuối cùng họ dùng cái thuốc.
Hệ lụy các vụ tự tử trên.
Đều để lại thảm kịch đau thương cho gia đình.
Để hạn chế nạn tự tử thì các cấp chính quyền cần phải đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục nâng cao dân trí, xóa bỏ những hủ tục lạc hậu còn tồn tại trong nhân dân nơi đây.
Pháp luật cũng cần xử lý nghiêm khắc những vụ việc ép người tự tử, đặc biệt là những người làm cha làm mẹ, ép con ruột tìm đến cái chết.